Từ ngày 1 tháng 8, chủ phương tiện có thể thực hiện đăng ký xe qua mạng Internet.
Đây là hướng dẫn mới của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hcm.
Về thực hiện thông tư số 58 năm 2020 của Bộ Công an về quy trình cấp, thu hồi đăng ký biển số phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Tất cả các loại giấy khai đăng ký xe, giấy tờ của xe, giấy tờ của chủ xe được thay thế bằng dữ liệu điện tử.
Kết nối với cơ sở dữ liệu điện tử của các bộ ngành.
Do đó, chủ phương tiện có thể thực hiện đăng ký xe trực tuyến sau khi kê khai đầy đủ thông tin của xe, chủ xe.
Theo hướng dẫn trên trang thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông hoặc Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Chủ xe có trách nhiệm đưa xe đến cơ quan đăng ký xe để kiểm tra đối với xe đăng ký lần đầu.
Xe đăng ký sang tên, xe cải tạo, xe thay đổi màu sơn.
Thông tư 58 cho phép xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người, nhưng thiếu hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu.
Vẫn được giải quyết đăng ký, sang tên cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Từ ngày 1 tháng 8, tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 4 điểm tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe, phân bổ hợp lý ở các khu vực trên địa bàn.
Thưa quý vị, vừa qua Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch 100.
Về kiểm tra xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trong hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Nhằm mục đích tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật về giao thông đường bộ.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn sau dịch bệnh.
Từ sau khi kết thúc đợt cách ly xã hội phòng chống dịch bệnh COVID-19, hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô có diễn biến phức tạp.
Các tuyến xe khách vận chuyển hành khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Các xe hợp đồng vận chuyển trá hình, xe tải chạy không đúng thời gian quy định.
Chở quá khổ quá tải gây ra ủn tắc giao thông, gây tai nạn mất trật tự an toàn giao thông.
Để giải quyết tình trạng này, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã ban hành kế hoạch 100.
Nhằm bảo đảm chấn chỉnh lại trật tự an toàn giao thông.

Tuy nhiên, trong việc xử lý vi phạm, lực lượng chức năng cũng gặp phải không ít khó khăn.
Do đặc thù của các tuyến đường, đặc biệt trên tuyến quốc lộ 5, nơi có nhiều xe tải.
Xe khách chạy qua, do đó cần tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tập trung phát hiện, kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ubnd tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành liên quan triển khai nhiệm vụ kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn.
Trong đó có hai trạm thu phí qua khu vực quận Bình Tân và quận 7.
Sở Giao thông Vận tải được giao chủ trì phối hợp các cơ quan đơn vị có liên quan.
Căn cứ quy định pháp luật, xây dựng và triển khai thực hiện kế hoạch kiểm soát tải trọng xe.
Theo mô hình cân và sử dụng kết quả một cấp cân của hệ thống cân động.
Việc kiểm soát này được thực hiện tại hai khu vực trạm thu phí An Sương, An Lạc, quận Bình Tân.
Và trạm kiểm soát tải trọng xe cầu Ông Lớn trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Công an.
Có hướng dẫn cụ thể về sử dụng cân động xử phạt nguội phương tiện vi phạm chở hàng quá tải trọng.
Theo hướng hoàn toàn tự động, giảm sự tác động của con người trong quá trình phát hiện.
Xử phạt các phương tiện vi phạm tải trọng xe.
Trạm thu phí An Sương An Lạc trên quốc lộ 1 hàng ngày có lưu lượng phương tiện qua lại rất đông.
Đặc biệt là xe tải trọng lớn.
Theo camera hành trình do người dân cung cấp mới đây trên quốc lộ 37, đoạn qua thị xã Chí Linh, Hải Dương.
Đã xảy ra một vụ tai nạn khiến cho hai người suýt mất mạng.
Lý do của vụ tai nạn là một bé trai đã băng qua đường đột ngột mà không chú ý quan sát.
Thời điểm xảy ra tai nạn, một chiếc xe máy đang lưu thông trên đường thì bất ngờ phanh gấp.
Để tránh một bé trai đột ngột chạy sang qua đầu xe.
Việc bóp phanh đột ngột đã khiến cho hai người đàn ông ngồi trên xe ngã văng xuống đường.
May mắn là chiếc xe container chạy ngay sau xe máy này đã kịp thời phanh lại nên tránh được một vụ va chạm đáng tiếc.
Đây được xem như lời cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giám sát.
Không để trẻ nhỏ tự ý băng qua đường mà không có sự giám sát của người lớn.
Mới đây trên mạng xã hội đã đăng tải hình ảnh về một người đàn ông điều khiển chiếc xe máy rất loạng choạng.
Có vẻ đã sử dụng rượu bia sau khi tham dự một đám cưới.
Và đáng nói là khi đi được một đoạn thì bất ngờ người đàn ông này đã ngã xuống đường.
Rất may lúc đó các phương tiện lưu thông đều di chuyển chậm nên không có tai nạn đáng tiếc nào xảy ra.
Sự việc xảy ra tại quốc lộ 217, đoạn qua thôn Đông, xã Vĩnh Long, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Các ý kiến đều cho rằng đây là tình huống đặc biệt nguy hiểm, không chỉ cho bản thân người đi xe máy.
Mà còn ảnh hưởng tới rất nhiều người tham gia giao thông.